Người mà có những cái bệnh về đường hô hấp thì chúng ta phải làm gì để bảo vệ bản thân mình trước Covid-19? À, đối.
Để bảo vệ bản thân mình trước Covid-19 thì chúng ta biết rằng bệnh đó là tương tác giữa cơ thể, tác nhân gây bệnh và môi trường.
Trước hết á thì mình nói là về cơ thể mình đi, cơ thể mình á thì mình phải làm cái gì?
Thứ nhất là phải tăng sức đề kháng, giống như mình phải khỏe mạnh thì mình mới chống chọi lại được với tác nhân gây bệnh.
Nếu mà chúng ta cơ thể chúng ta khỏe mạnh thì nói thật là đôi khi chúng ta có bệnh thì cái bệnh nó cũng ở mức độ nhẹ và chúng ta có thể vượt qua được.
Có nhiều trường hợp chúng ta thấy thật là kỳ diệu. Các bạn mà đọc báo thấy là nhiều trường hợp ồ bệnh nặng quá tưởng là không thể nào vượt qua được.
Tuy nhiên vẫn có những cái trường hợp vượt qua được là do cái sức đề kháng của họ nó tốt.
Mà muốn có sức đề kháng tốt là gì?
Muốn có sức đề kháng tốt thì chúng ta phải ăn ăn khỏe.
Ăn khỏe tức là ăn.
Có chọn lọc, ăn những cái thực phẩm khỏe, sạch.
Và chúng ta ngủ đủ giấc, uống nhiều nước, tăng sức đề kháng bằng các loại Vitamin.
Chúng ta biết là có những cái Vitamin người ta gọi là thần dược, rất rẻ, phổ biến ở khắp mọi lúc mọi nơi.
Thí dụ vitamin C, vitamin D.
Những cái Vitamin đó mình không ngờ rằng nó sẽ có tác dụng là nó bảo vệ cơ thể mình, nó tăng sức đề kháng mình đến như thế nào.
Hoặc là cái việc đơn giản là chúng ta uống nhiều nước.
Và nhiều người là do công việc lại không quên, không có nhớ đến cái việc là chúng ta phải uống nhiều nước.
Vì cơ thể mình thì cũng giống như cái cây vậy, chúng ta cũng cần phải tưới nước hàng ngày.
Và ngủ đủ giấc, một giấc ngủ ngon ban đêm thì có thể giúp cho chúng ta phục hồi năng lượng.
Chúng ta cứ hình dung nếu mà chúng ta ăn uống không điều độ.
Hoặc là chúng ta uống không đủ nước.
Hoặc là cái môi trường làm việc nó không có, nó rất là ô nhiễm.
Hoặc là chúng ta có nhiều cái stress.
Hoặc là chúng ta ngủ không đủ giấc thì.
Cái sự giảm sức đề kháng có thể là nhìn bề ngoài mình không thấy.
Nhưng mà khi chúng ta tiếp xúc với tác nhân gây bệnh thì chúng ta sẽ dễ bị bệnh.
Rồi đó là cái thứ hai nữa là.
Bây giờ đối với bệnh viêm đường hô hấp.
Thì nói đến bệnh lý viêm đường hô hấp.
Những bệnh có tác nhân gây bệnh là siêu vi hoặc là vi khuẩn.
Thì nó sẽ lây qua các cái giọt bắn.
Giọt bắn tức là gì? Khi chúng ta ho, ắt xì, hắt hơi đồ đó.
Thì nó sẽ có những cái giọt bắn là những cái dịch tiết.
Ở trong niêm mạc đường hô hấp.
Có thể từ mũi, có thể từ họng, từ phổi.
Và nó có thể lây.
Thì để tránh cái lây nhiễm đó thì tốt nhất là.
Là chúng ta phải mang khẩu trang.
Chúng ta biết mang khẩu trang vừa là bảo vệ cho bản thân mình.
Mà đồng thời cũng bảo vệ cho cộng đồng nữa.
Mình mang khẩu trang thì những cái giọt bắn nó.
Không có đi ra khỏi cái khẩu trang.
Thì sẽ bảo vệ cho cộng đồng.
Còn nếu mà những cái người khác mà có cái tác nhân gây bệnh từ giọt bắn.
Thì khi gặp cái khẩu trang thì nó cũng không có vào được cơ thể mình.
Lúc nãy thì bác sĩ có chia sẻ rằng là đối với lại những.